Trong đó có việc mở cửa trường học trở lại để học sinh các bậc học trên toàn quốc đi học trực tiếp.
Công tác này cần được chỉ đạo thống nhất, chi tiết, xuyên suốt trên toàn quốc.
Vì có một lượng lớn học sinh các bậc học đi học trở lại, sẽ có thể phát sinh nhiều trường hợp nhiễm Covid-19 trong thời gian tới.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch, kiểm soát tốc độ lây nhiễm trong trường học, xử lý kịp thời các ca nhiễm.
Bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho học sinh, giáo viên và phụ huynh học sinh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ban hành hướng dẫn việc xét nghiệm cách ly đối với trẻ em, học sinh, bảo đảm phù hợp khoa học.
Hướng dẫn theo dõi sức khỏe trẻ em, học sinh bị bệnh nền, có vấn đề về sức khỏe khi nhiễm bệnh, ra soát quy định về thời gian cách ly.
Tại nhà đối với trẻ em, học sinh là F1 bảo đảm phù hợp.
Bên cạnh đó, có ý kiến chính thức về việc học bán trú của học sinh để Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành hướng dẫn cụ thể đối với các địa phương.
Cung cấp đầy đủ kịp thời cho cơ quan thông tấn báo chí những thông tin cần thiết về công tác phòng chống dịch.
Mở cửa lại hoạt động du lịch từ ngày 15 tháng 3.
Theo thông báo số 43 TP VPCP ngày 16 tháng 2 năm 2021.
Kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại cuộc họp bàn về phương án mở cửa lại hoạt động du lịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đồng ý với đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và ý kiến các bộ, cơ quan tại cuộc họp về thời gian mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Từ ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Mở cửa trường học và mở cửa du lịch được đánh giá là những công tác tối quan trọng.
Trong việc sống chung an toàn với covid mười chín.
Bởi chỉ khi chúng ta có thể vận hành những khu vực tập trung một số lượng người đáng kể.
Hoặc có nhiều người đi lại liên tục mà không lo mắc covid mười chín.
Đó mới là khi chúng ta vượt qua và chiến thắng đại dịch.
Do đó, những chỉ đạo này từ Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là vô cùng cấp thiết.
Giúp chúng ta dần thích ứng, an toàn với tình hình dịch bệnh.
Trong ngày 1 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận số ca mắc Covid-19 kỷ lục.
Từ khi dịch bùng phát với hơn 98.000 người.
Xác nhận dương tính chỉ sau 24 giờ.
Con số này khiến Việt Nam nằm trong top dẫn đầu thế giới về ca mắc mới.
Vậy đây đã phải là đỉnh dịch của Việt Nam hay chưa?
Nếu chưa, thì khi nào dịch Covid-19 ở Việt Nam mới đạt đỉnh?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi giải đáp từ chuyên gia y tế ngay sau đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Dù chưa có thông tin chính thức, nhiều khả năng biến chủng Omicron đã chiếm đa số trong cộng đồng Việt Nam.
Phó giáo sư Nga nhận định, các nghiên cứu đến nay.
Cho thấy biến chủng này có khả năng lẩn tránh được vaccine và tốc độ lây lan nhanh hơn Delta.
Do đó sẽ còn tiếp tục lây lan rộng trong thời gian tới.
Đặc biệt tại những nơi đông dân cư hay một số tỉnh thành phố phía Bắc trước kia dịch chưa bùng phát quá mạnh.
Vì vậy, vị chuyên gia dự đoán từ nay tới giữa tháng 3.
Dịch Covid-19 tại Việt Nam vẫn tiếp tục bùng phát cùng số người nhiễm virus tăng nhanh.
Ông nói, trong khoảng từ giữa tới cuối tháng 3, khả năng dịch bệnh sẽ đạt đỉnh và giảm dần đi sau đó.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng cho rằng số ca nhiễm trên thực tế có thể nhiều hơn lượng thống kê.
Việc lây lan rộng phần nào cũng tạo được miễn dịch tự nhiên trong cộng đồng.
Cùng với việc đẩy nhanh quá trình tiêm vaccine, dịch có thể được đẩy lùi.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cũng cho biết, Việt Nam cũng đã xác định chung sống an toàn với SARS-CoV-2.
Khi các quy định mở cửa, nối lại đường bay được thực hiện.
Do đó chúng ta cũng cần có cách ứng phó với dịch phù hợp hơn.
Theo vị chuyên gia, việc làm giảm số lượng người nhiễm nCoV sẽ phụ thuộc phần lớn vào ý thức cá nhân.
Cũng như mức độ tuân thủ 5K trên cả nước.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng nói thêm, lúc này việc cách ly F0, F1 không còn hiệu quả nữa.
Vai trò của cá nhân trong cộng đồng là quan trọng hơn cả.
Ngoài ra chúng ta nên tập trung bảo vệ người cao tuổi, nhóm có bệnh nền, dễ tử vong, đồng thời củng cố hệ thống điều trị.
Thưa quý vị, như vậy với số ca mắc mới liên tục lập đỉnh.
Nhiều khả năng biến chủng Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam.
Và đó chính là cơ sở cho thấy Việt Nam sẽ tiếp tục gia tăng nhiều ca mắc khác nữa.
Chứ không chỉ là dừng lại ở con số hơn 98 ca như trong ngày 1 tháng 3 ghi nhận.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyến cáo quý vị và các bạn không chủ quan, buông xuôi với dịch bệnh.
Bởi tình huống lý tưởng nhất là chúng ta có thể vượt qua đại dịch mà không nhiễm bệnh.
Giúp giảm thiểu các số ca mắc mới trên toàn quốc.
Khi đó chúng ta có thể bước vào tương lai với một sức khỏe tốt.
Mà không phải lo ngại về những di chứng hay nguy cơ mà virus corona có thể đem lại.
Trước diễn biến số ca Covid-19 liên tục gia tăng.
Mới đây, Bộ Y tế đã cập nhật lại đánh giá cấp độ dịch.
Theo đó, cả nước đã có 5 tỉnh thuộc vùng cam, hiện có 39 tỉnh thành vùng xanh.
Tỉnh thành còn lại là vùng vàng.
Số xã phường thuộc vùng đỏ đã tăng lên thành ba trăm.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch covid mười chín tại địa phương theo nghị quyết số 128.
NQCP của chính phủ.
Cổng thông tin Bộ Y tế đến ngày 1 tháng 3 cho thấy.
Cả nước hiện có 5 tỉnh thành thăng hạng lên vùng cam gồm Bắc Giang, Bắc Ninh.
Cao Bằng, Phú Thọ và Yên Bái.
Trước đó, các tỉnh này đều thuộc vùng xanh và vùng vàng.
Tỉnh thành khác vùng xanh, cấp độ 1 về dịch covid mười chín và 19 tỉnh thành còn lại là vùng vàng.
Cấp độ 2 về dịch covid mười chín.
Các tỉnh thành ở vùng xanh bao gồm: tại miền Bắc có Bắc Cạn, Điện Biên, Hà Giang, Hà Nam.
Thành phố Hà Nội.
Hải Dương, Lạng Sơn, Lào Cai, Lai Châu, Quảng Ninh, Sơn La, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Miền Trung và Tây Nguyên có Bình Định, Bình Thuận, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Con Tum, Quảng Ngãi, Gia Lai và Khánh Hòa.
Miền Nam có An Giang, Bến Tre, Bạc Liêu, Cà Mau, thành phố Cần Thơ, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang.
Long An, Sóc Trăng, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh, Vĩnh Long và Tây Ninh.
Chín tỉnh thành phố ở cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung bình, gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước.
Hòa Bình, Hà Tĩnh, Hưng Yên, thành phố Hải Phòng, Lâm Đồng, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế.
Thanh Hóa, Vĩnh Phúc, thành phố Đà Nẵng, Phú Yên, Đắk Lắc và Đắk Nông.
Năm tỉnh thành ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao, gồm Bắc Giang, Bắc Ninh, Cao Bằng, Phú Thọ và Yên Bái.
Đáng chú ý, ở đợt đánh giá tuần trước, năm tỉnh thành này là vùng xanh và vùng vàng.
Như vậy hiện nay cả nước không có tỉnh thành nào ở cấp độ 4 vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Nhưng so với đánh giá tuần trước, số địa phương vùng xanh đã giảm 6 tỉnh, thành, số địa phương vùng vàng tăng lên một tỉnh thành.
Về tỷ lệ đánh giá ở cấp độ xã phường, cả nước có 5.526 xã phường thuộc cấp độ 1, đánh giá vào tuần trước là 6.597 xã phường.

Tăng thêm 165 xã phường so với tuần trước.
Xã phường cấp độ 3, tăng 783 xã phường so với tuần trước.
Xã phường cấp độ 4, tăng thêm 123 xã phường so với tuần trước.
Ca nhiễm Covid-19 gia tăng, 13 phường tại thành phố Hồ Chí Minh chuyển thành vùng cam.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có những thông tin về cấp độ dịch trên địa bàn.
Trong đó có 13 phường phải chuyển thành vùng cam.
Nguyên nhân là do số ca nhiễm tăng.
Tỷ lệ tiêm vaccine không đạt và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
Sở Y tế tp hcm vừa có báo cáo đánh giá cấp độ dịch covid mười chín quy mô phường, xã, thị trấn.
Trên địa bàn thành phố tuần lễ từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 27 tháng 2.
Trong đó có 222 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1 vùng xanh, 77 trên 312 địa phương đạt cấp độ 2 vùng vàng.
Đáng chú ý, thành phố có 13 địa phương tăng cấp độ dịch COVID-19 lên cấp độ 3, vùng cam.
Cụ thể phường 5, quận 5, phường 4, phường 5, phường 7, 11 và 12 quận 10, phường 11 quận 11, xã Vĩnh Lộc A và Vĩnh Lộc B.
Huyện Bình Chánh, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn và bốn phường An Lợi Đông, An Phú, Tam Phú, Tăng Nhân Phú B, thành phố Thủ Đức.
Nguyên nhân dẫn đến các phường tăng cấp độ dịch chủ yếu do số ca nhiễm tăng, tỷ lệ tiêm vaccine không đạt.
Và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
So với tuần trước, số địa phương chuyển thành vùng cam ở.
Thành phố có sự gia tăng đột biến, tuần trước chỉ có một phường vùng cam.
Những ngày gần đây, số ca nhiễm Covid-19 mới của thành phố gia tăng liên tục ở mức 4 con số.
Tính đến tối mùng 1 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 536.115 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định chính thức giải thể một số bệnh viện điều trị COVID-19.
Trung tâm hồi sức COVID-19 và bệnh viện giã chiến để tập trung điều trị các bệnh lý thông thường.
Sở Y tế tp hcm cho biết, khi cần thiết thì sẽ kích hoạt.
Các cơ sở tạm ngưng hoạt động trong vòng 24 giờ.
Ca mắc mới tăng trở lại, Bình Dương tiêm vaccine mũi 3 bị chậm.
Chuyển sang tình hình dịch bệnh tại Bình Dương.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thuộc tỉnh, công tác triển khai tiêm mũi 3 gặp khó khăn.
Do biến động dân cư sau Tết.
Số người lao động, công nhân trong khu công nghiệp thay đổi liên tục, khiến số ca mắc mới tăng cao trở lại.
Theo ngành y tế tỉnh Bình Dương, sau mỗi chuỗi ngày ghi nhận bình quân dưới 100 ca một ngày.
Gần đây số ca mắc Covid-19 trên địa bàn tỉnh có dấu hiệu tăng trở lại trên ba con số.
Chỉ tính riêng ngày 1 tháng 3, trên địa bàn tỉnh phát sinh thêm 846 ca mắc mới.
Tình hình dịch trên địa bàn tỉnh Bình Dương được cho là đang được kiểm soát tốt.
Trên cơ sở kết quả đánh giá cấp độ dịch của các huyện, thị, thành phố, toàn tỉnh.
Tiếp tục có 91 trên 91 xã phường thị trấn thuộc cấp độ 1, nguy cơ thấp, tương ứng với màu xanh.
Mọi hoạt động sản xuất kinh doanh và sinh hoạt trong cộng đồng diễn ra bình thường.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Yêu cầu tất cả các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi ba cho người dân.
Đảm bảo hoàn thành trong tháng 3 năm 2024.
Đến nay, tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận được 119 đợt vaccine phân bổ.
với tổng cộng năm chín trăm sáu mươi tám ba trăm tám mươi liều
Lũy kế đến nay, toàn tỉnh đã được tiêm 5.
Trong đó có 2.621.862 liều tiêm mũi 1, có 2.140.799 tiêm mũi 2 và 1.150.699 liều tiêm mũi 3.
Tỉnh cũng đã triển khai tiêm 392.881 liều vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, công tác triển khai tiêm mũi 3 gặp khó khăn.
Do biến động dân cư sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Số người lao động, công nhân trong khu công nghiệp thay đổi liên tục.
Khiến tỷ lệ tiêm chủng cũng thay đổi theo.
Do đó, ngành y tế đề nghị các đơn vị hành chính khu phố, ấp phải nhanh chóng thống kê.
Điều tra số người chưa tiêm mũi 1, mũi 2, mũi 3 để thống kê chính xác.
Phân bổ vaccine theo nhu cầu và đúng kế hoạch tiêm chủng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương đánh giá công tác tiêm vaccine mũi.
Ba triển khai chậm so với kế hoạch.
Do vậy, ban chỉ đạo yêu cầu các xã phường khu phố, ấp thống kê nhu cầu từng loại vaccine.
Tổng hợp số liệu báo cáo cụ thể để ngành y tế tham mưu ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Trong tháng 3, tổ chức chiến dịch tiêm chủng tiêm vét cho các đối tượng chưa tiêm.
Và phải dứt điểm hoàn thành tiêm mũi ba theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Liên quan đến công tác tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Mới đây, Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, dự kiến 7 triệu liều vaccine COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sắp về Việt Nam.
Theo Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên, Bộ Y tế dự kiến tháng 3 ký hợp đồng với hãng Pfizer.
Mua 21,9 triệu liều vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong đó, 7 triệu liều được giao ở quý 1, 14,9 triệu liều còn lại dự kiến được giao vào tháng 4.
Khi có vaccine, Bộ Y tế sẽ sớm triển khai tiêm chủng cho nhóm trẻ này.
Bộ Y tế cũng cập nhật quyết định.
Duyệt khẩn cấp vaccine Pfizer bổ sung liều lượng vaccine dành cho người từ 12 tuổi trở lên.
Là 0,3 ml chứa 30 microgram vaccine mRNA.
Vaccine cho trẻ có liều lượng 0,2 ml, chứa 10 microgram vaccine.
Phó giáo sư Dương Thị Hồng, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Tiêm chủng giúp trẻ tránh nguy cơ mắc bệnh, giảm biến chứng nặng và tử vong.
Vì vậy, ngành y tế mong muốn tỷ lệ bao phủ vaccine ở nhóm này đạt 95.
Bộ Y tế không bắt buộc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Mà sẽ thuyết phục, đưa ra bằng chứng khoa học để phụ huynh tin tưởng đưa con đi tiêm.
Mới đây, Bộ Y tế công bố kết quả khảo sát trực tuyến ở 63 tỉnh thành.
Ý kiến phụ huynh có con dưới 12 tuổi về việc tiêm vaccine covid mười chín.
Song không công bố chi tiết cuộc khảo sát.
Kết quả theo Bộ Y tế, hơn 415.000 người đã trả lời.
Trong đó có 60,6% đồng ý tiêm, 1,9% không đồng ý.
Cân nhắc, 7,6% đồng ý nếu bắt buộc.
Viện Dư luận Xã hội, Ban Tuyên giáo Trung ương cũng khảo sát ý kiến người dân.
Tại 63 tỉnh thành từ ngày 11 tháng 2 đến ngày 15 tháng 2, công bố kết quả ngày 25 tháng 2.
Trong đó, 76% có con từ 5 đến 11 tuổi cho rằng rất cần thiết tiêm vaccine COVID-19.
Cho biết sẵn sàng đưa trẻ đi tiêm vaccine.
mười hai do dự hoặc chưa muốn tiêm chủng ba không sẵn sàng
việt nam đang thúc đẩy tiêm chủng
3% không sẵn sàng.
Việt Nam đang thúc đẩy tiêm chủng vaccine cho trẻ từ 12 tuổi trở lên và tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 27 tháng 2, toàn quốc tiêm chủng tổng cộng hơn 193,6 triệu liều.
Trong đó hơn 176,8 triệu liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hơn 16,7 triệu liều tiêm cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Tỷ lệ bao phủ mũi một ở nhóm người trên 18 tuổi là 100%.
Mũi hai là 97,9% và mũi ba là 33,6%.

Từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1, 93% tiêm mũi 2 tính đến ngày 25 tháng 2.
Thưa quý vị, việc mở cửa trường học khiến gia tăng F là điều khó có thể tránh được.
Tuy nhiên mới đây, tỉnh Cà Mau lại ghi nhận số F0 trong trường học tăng mạnh bất thường.
Điều này khiến các bậc phụ huynh tại tỉnh vô cùng lo lắng.
Đứng ngồi không yên trước sức khỏe và an toàn của con em mình.
Nhất là các em trong độ tuổi đang chờ được tiêm vaccine.
Sau 3 tuần mở cửa trường học, tỉnh Cà Mau ghi nhận 73 trường hợp F.
Là giáo viên, 639 trường hợp F là học sinh.
Trong 24 giờ qua, tỉnh này cũng ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 lên đến 1.303 ca.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau.
Những ngày gần đây, số ca nhiễm trong học đường tăng đáng kể.
Ngành giáo dục cũng đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến dịch bệnh.
Để chủ động xử lý tình huống.
Khi phát hiện F1 trong trường học, đối với trường hợp tiếp xúc gần.
Trực tiếp cách ly ở nhà 5 ngày theo dõi, còn lại xét nghiệm toàn bộ lớp.
Nếu âm tính.
Vẫn tiến hành học, đồng thời phân luồng riêng với các lớp khác.
Lo ngại trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều phụ huynh có con là trẻ mầm non, học sinh tiểu học, cho con ở nhà.
Mặt khác, nguyên nhân chủ yếu khi trường học có F trong lớp.
Các trường hợp được xác định là F1 phải cách ly tại nhà và chuyển sang học trực tuyến.
Anh Nguyễn Văn L, ngụ thành phố Cà Mau có con học lớp 2.
Tại một trường tiểu học trên địa bàn thành phố Cà Mau, chia sẻ.
Hiện tại số ca mắc có chiều hướng tăng trở lại.
Các cháu học sinh tiểu học đi học trực tiếp.
Không chỉ tôi mà nhiều phụ huynh khác cũng cảm thấy lo lắng, ngồi không yên.
Bởi các cháu còn nhỏ tuổi, chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nguy cơ lây nhiễm bệnh là rất cao.
Dù gia đình có hướng dẫn cho các cháu các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ yếu là thực hiện 5K, nhưng mà cũng chưa thật sự an tâm lắm.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở nhiều nơi.
Số ca nhiễm trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau đã thành lập nhiều đoàn kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch của các đơn vị, trường học trên địa bàn tỉnh.
Ông Tạ Thanh Vũ, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau, nhìn nhận.
Đúng là sau 3 tuần mở cửa trường học, tỉnh Cà Mau ghi nhận có nhiều ca Covid-19.
Là giáo viên và học sinh.
Tuy nhiên, số liệu tổng hợp là vậy, nhưng khi tính ra tỷ lệ từng đơn vị trường học.
Đơn vị xã thì không cao.
Cũng theo ông Vũ, trong những ngày tới, nếu tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong nhà trường diễn biến phức tạp, không loại trừ phương án cho học sinh học trực tuyến.
Hai buổi, mục đích là làm sao vừa bảo đảm chương trình học cho các em.
Vừa gắn với an toàn phòng chống dịch hiệu quả.
Ngành y tế tỉnh Cà Mau nhận định, khi học sinh bắt đầu học trở lại.
Số lượng F sẽ tăng lên nên các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh phải đặt.
Trong tư thế sẵn sàng tiếp nhận và điều trị các trường hợp F là trẻ em.
Kết lại bản tin sáng của chúng tôi sẽ là cập nhật mới nhất về diễn biến dịch bệnh.
Tại khu vực đang hứng chịu sự hoành hành của Omicron, Hồng Kông.
Mới đây, chính quyền đặc khu hành chính này cho biết, trong 24 giờ qua.
Thành phố này đã ghi nhận số ca nhiễm mới SARS-CoV-2 giảm nhẹ.
Cách đây ít giờ, chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố này đã ghi nhận 32.597 ca mắc mới và 117 ca tử vong do Covid-19.
Trước đó, Hồng Kông đã chứng kiến số ca mắc mới.
Covid-19 gia tăng đột biến, tăng 34 lần lên trên 34.000 ca trong một ngày 28 tháng 2.
Số ca tử vong do dịch bệnh tại Hồng Kông cũng gia tăng đáng kể.
Trước tình hình này, chính quyền Hồng Kông không loại trừ khả năng thực thi lệnh cấm ra khỏi nhà.
Trong thời gian thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Đối với toàn bộ 7,4 triệu dân sống tại đây, với tần suất mỗi người xét nghiệm 3 lần trong vòng 9 ngày.
Người dân được khuyến nghị ở nhà trong suốt khoảng thời gian này.
Ngoại trừ những người cần mua thực phẩm, khám chữa bệnh.
Và làm các công việc duy trì hoạt động của xã hội.
Hồng Kông là một minh chứng khá rõ ràng cho khả năng lây nhiễm của Omicron có thể đè nặng.
Và có khả năng đe dọa đến hệ thống y tế của một thành phố được đánh giá là tân tiến.
Do đó, chúng ta cần phải nhìn gương của Hồng Kông để rút kinh nghiệm.
Đồng thời tuân thủ các biện pháp phòng dịch để ngăn chặn biến chủng nguy hiểm này.
Chỉ có kiểm soát được Omicron, chúng ta mới có thể thực hiện tốt công tác mở cửa trường học.
Và mở cửa du lịch an toàn theo chỉ đạo kiên định từ Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vâng thưa quý vị, bản tin Covid-19 sáng ngày 2 tháng 3 của chúng tôi đến đây là hết.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.